Liên tiếp các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã diễn ra trong thời gian gần đây.
Khiến người dân không khỏi lo lắng cho chính tính mạng của mình mỗi khi tham gia giao thông.
Đặc biệt sau vụ việc tài xế điều khiển xe container gây ra tai nạn tại Long An.
Được xác định là đã uống rượu và có dương tính với heroin.
Có nhiều câu hỏi đặt ra cho công tác quản lý các lái xe container, đặc biệt là vấn đề sức khỏe.
Anh Nguyễn Công Hùng đã gắn bó với chiếc container được 6 năm nay.
Khoảng thời gian này đủ để anh có nhiều trải nghiệm với nghề tài xế của mình.
Với anh, lái xe container là một nghề đặc thù, nhiều áp lực.
Áp lực công việc, chở hàng nặng cộng với áp lực giao thông khiến cho các tài xế xe công dễ bị căng thẳng mệt mỏi.
Vì vậy sức khỏe rất quan trọng.
Nhưng để có được một tờ giấy khám sức khỏe trong bộ hồ sơ xin việc cho một lái xe đôi khi lại rất dễ dàng. Nhưng có trường hợp nào mà không cần khám mà có lấy có giấy sức khỏe? Nó cũng có trường hợp thì lấy dễ, thì cũng có trường hợp.
Bởi vậy, một số doanh nghiệp vận tải đã tự bỏ tiền đưa lái xe đến khám tại các cơ sở tin cậy.
Để kiểm tra rất kỹ sức khỏe cho các lái xe, trong đó chú trọng đến các xét nghiệm máu. Khám sức khỏe họ mang đến cho mình là gần như là mình không dùng cái giấy khám.
Và đa phần là 90% là mình sẽ cho đi khám lại lượng lái xe mà nghiện.
Nghiện hoặc là dương tính với cả ma túy thì nó không được nhiều, không còn nhiều như ngày xưa.
Đó là những thế hệ lái xe tầm 7X thì khả năng mình nghĩ nó nhiều hơn.
Từ sự dễ dãi sơ sài trong việc khám sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng đã phải lựa chọn một số trung tâm y tế đủ điều kiện.
Để cho các doanh nghiệp vận tải đăng ký khám cho các lái xe.
Ngay sau vụ tai nạn ở tỉnh Long An vừa qua.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng đã tổ chức tổng kiểm tra khám sức khỏe định kỳ cho lái xe.
Đồng thời xét nghiệm 4 loại chất gây nghiện.
Đơn vị nào hoặc lái xe mà vi phạm thông tư thì đình chỉ lái xe.
Và nặng hơn thì sẽ xem xét đến cái đơn vị kinh doanh đấy theo quy định của pháp luật.
Vì các đơn vị này tham gia kinh doanh theo luật đường bộ.
Đối với lái xe nếu mà vi phạm các cái lĩnh vực về y tế mà theo thông tư 04 thì bị đình chỉ, không cho lái xe.
Hiện mới có thành phố Hải Phòng chủ động và mạnh tay trong việc lái xe container.
Không đủ sức khỏe.
Nhưng để tình trạng lái xe sử dụng ma túy giảm triệt để, góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Thì rất cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của tất cả các địa phương trên cả nước.
Mà trước hết là việc khắc phục lỗ hổng trong việc kiểm tra sức khỏe của các lái xe.